Chiều ngày 26 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức công bố hai trang tin phục vụ cho công tác quản lý, hỗ trợ các tổ chức cá nhân trong kết nối thông tin giáo dục nghề nghiệp và doanh nghiệp. Đó là trang thông tin tra cứu văn bằng giáo dục nghề nghiệp và trang thông tin kết nối doanh nghiệp.
Với hai trang tin này, người dùng có thể tiện truy cập thông tin từ năm 2017 trở lại đây, được cam kết về tính chính xác dữ liệu. Hai trang có phiên bản tiếng Việt và tiếng Anh, có cả giao diện trên máy tính và thiết bị di động. Hai trang tin này giúp các cơ quan, tổ chức, nhà tuyển dụng có thể kiểm tra tính xác thực của văn bản chứng chỉ, cũng như tạo điều kiện để người học, các đơn vị nhà trường, doanh nghiệp dễ dàng kết nối với nhau.